Các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ đang siết chặt lưu thông để phòng chống dịch.
Nên nhiều nhà vườn gặp khó về đầu ra.
Lực lượng công an địa phương từ đó đã chủ động gây quỹ.
Kêu gọi nơi tiêu thụ với nhiều tấn nông sản được thông thương, ghi nhận tại Hậu Giang.
Qua 4 ngày, lực lượng công an Hậu Giang đã giúp tiêu thụ gần 5,5 tấn nông sản.
Gồm nhãn, chôm chôm, đu đủ cho bà con nông dân ba xã Đông Thạnh, Đông Phước và Phú Tân.
Trong các khâu, cán bộ chiến sĩ luôn thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đối với bà con ở các địa phương còn lại khi cần giúp đỡ tiêu thụ nông sản.
Công an huyện Châu Thành cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ, chung tay cùng các nhà vườn tìm đầu ra cho nông sản.
Việc làm ý nghĩa này đã thắt chặt, làm ấm áp hơn nữa tình cảm giữa quân và dân. Dạ, bye bye.
Cùng vượt qua đại dịch Covid 19.
Trước đó, đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang cũng đã thu mua.
Và giúp bà con nông dân huyện Châu Thành A tiêu thụ được hơn 2 tấn chôm chôm và nhãn Indo.